Các nhà máy thủy điện hiện nay. Hơn 10 năm trở lại đây, hệ thống các nhà máy thủy điện đã thường xuyên phải xả nước chống hạn hán hay phải mở cửa xả lũ.
Những hệ thống bậc thang thủy điện với hồ chứa lớn như hệ thống lưu vực sông Đà suốt hàng chục năm trong quá khứ không cần xả lũ đã xuất hiện những trận lũ vào mùa mưa năm 2000.
Khiến cho những hồ chứa điều tiết năm đã phải xả lũ để bảo đảm an toàn đập, và việc này cũng đã diễn ra liên tục đến nay.
Những năm vừa qua.
Cái biến đổi khí hậu nó đã có cái tác động rất lớn đối với vấn đề an ninh nguồn nước.
Đến thời điểm này mới thấy cái vai trò của hồ đập thủy lợi nói chung, rồi hồ thủy điện nói riêng để phục vụ nước cho sinh hoạt, cho sản xuất.
Nhất là vào cái dịp hạn hán rồi là đến cái mùa vụ là rất quan trọng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước có 429 công trình thủy điện đã được đưa vào khai thác, sản xuất lượng điện chiếm tới hơn 37% sản lượng điện hàng năm.
Các hồ chứa thủy điện với tổng dung tích khoảng 56 tỷ mét khối, chiếm 86% tổng dung tích hồ chứa trên cả nước.
Các hồ chứa thủy điện đã góp phần quan trọng vào việc cắt, giảm, làm chậm lũ cho hạ du, góp phần giảm thiểu thiệt hại do lũ gây ra.
Đây cũng là nguồn cung nước cho sinh hoạt, sản xuất vào mùa.

Chúng tôi thấy rằng là hiện nay về mặt thủy điện, chúng ta đã có thể nắm chắc được tất cả các khâu từ thiết kế, xây dựng, vận hành, nắm rất chắc.
Và đây là một trong những cái điểm mà rất mạnh, tư vấn của mình cũng tốt, xây dựng của mình cũng tốt và vận hành đến bây giờ là các cái nhà đầu tư tư nhân, các nhà đầu tư của nhà nước.
Thí dụ như EVN, PVN, TKV vận hành các dự án thủy điện.
Cho đến nay chúng tôi đánh giá rằng là dần dần ổn định và là rất tốt, góp phần rất lớn trong vấn đề vừa phát điện vừa giảm lũ và cấp nước hạ du.
Các dự án thủy điện đã không chỉ khai thác, sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên nước, góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Mà còn mang lại lợi ích kinh tế tổng hợp, chống lũ, chống hạn, cung cấp nước tưới cho nông nghiệp cũng như sinh hoạt của nhân dân.
Đóng góp nguồn ngân sách to lớn.

Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Vì vậy, cần phải khai thác, bảo đảm an toàn nguồn tài nguyên quý giá này.
Thủy điện trước tới nay vẫn đóng vai trò rất quan trọng và tôi nghĩ rằng tương lai cũng sẽ đóng vai trò rất quan trọng.
Và một trong những vấn đề tôi chưa nãy tôi chưa nói thì là tất cả những dự án thủy điện về cái giá thành phát điện là một cái nguồn rẻ nhất.
Đấy là khẳng định.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia trong lĩnh vực năng lượng, thủy lợi.
Để nâng cao hiệu quả vận hành của thủy điện trước những diễn biến bất thường của thiên tai.
Vừa bảo đảm an ninh năng lượng, vừa bảo đảm điều tiết nước phục vụ sản xuất, sinh hoạt và góp phần cắt lũ trong mùa mưa bão.
Việc nâng cao năng lực dự báo khí tượng thủy văn là hết sức quan trọng.

Chúng ta mà đặc biệt là miền Trung.
Là với cái địa hình dốc và dòng sông ngắn.
Một số các hồ ở trên đấy thì không có cái khả năng là cắt lũ giảm lũ như một số hồ ở miền Bắc.
Cho nên là việc dự báo hoặc là tính cái thời gian thực của cái lưu lượng mưa đến hồ thì là rất quan trọng.
Mà cái tối ưu vận hành này thì đối với các công trình thủy điện ấy, nó.
Thuộc rất lớn vào cái điều kiện tự nhiên.
Ở đây chính là các điều kiện về khí tượng và thủy văn.
Thế hiện nay thì chúng ta chỉ có nâng cao được các cái năng lực dự báo được thôi.
Và chúng ta sẽ tiệm cận dần đến tối ưu.
Còn về mặt khoa học chúng ta phải nói thẳng thắn thế này.
Là chúng ta không thể mà có cái dự báo chính xác được.
Bên cạnh đó, trong vận hành liên hồ chứa.
Việc giải quyết mâu thuẫn lợi ích giữa bảo đảm an toàn cho hạ lưu.
Với việc sử dụng hiệu quả nguồn nước cho các ngành như phát điện.
tưới tiêu hoặc cấp nước dân dụng cũng khá phức tạp.
Trong quá trình vận hành, các lưu vực chứa cho phép chứa một lượng nước nhất định.
Xả bao nhiêu là một câu chuyện rất cần tính toán kỹ.
Bởi nếu xả nhiều quá thì lượng mưa tiếp theo quá ít sẽ không đủ.
Đặc biệt là vào cuối mùa mưa.
Còn nếu xả quá nhiều thì hồ năm sau thiếu nước và hiệu quả cung cấp điện lại thấp đi.
Do đó, để giải quyết được thì phải nâng cao năng lực dự báo.
Ở các nước, các lưu vực sông lớn thì họ đều có một cái trung tâm.
Vận hành theo lưu vực sông theo thời gian thực, vận hành theo thời gian thực.
Và họ tập trung rất cao cái dự báo để cho ngày càng chính xác.
Nếu chúng ta làm được như vậy thì chúng ta sẽ chủ động.
Và lúc ấy cái hiệu quả phát điện, hiệu quả cung cấp nước.
Nó được nâng lên rất cao và cái đảm bảo an toàn cho vùng hạ du cũng được nâng lên.
Trong tương lai, thủy điện sẽ giảm xuống.
Năm 2030 còn khoảng 9.
đến năm hai nghìn ba mươi thủy điện sẽ giảm xuống
đến năm hai nghìn ba mươi thủy điện sẽ giảm xuống
Khoảng 12% công suất hệ thống.
Khi năng lượng tái tạo chiếm tỷ trọng lớn trong nguồn năng lượng của cả nước.
Thì thủy điện vẫn là yếu tố không thể thiếu.
Đó sẽ là nguồn điện chạy nền để cung cấp nguồn khi điện từ năng lượng gió.
Mặt trời bị sụt giảm do các yếu tố thời tiết.
Chính vì vậy, nhu cầu về dự báo khí tượng và tính toán dự báo dòng chảy về hồ chính xác.
Là ưu tiên hàng đầu cho hoạt động điều tiết vận hành hồ chứa của nước ta.
Đáp ứng an ninh năng lượng.
Có nhiều việc phải làm nhưng có hai cái nhóm việc.
Một là dự báo, hai là năng lực tổ chức chỉ đạo để ra quyết định lúc ấy.
Thì chúng ta sẽ vận hành tốt và ta hài hòa được cái bài toán là an toàn đập.
An toàn hạ du với cái bài toán kinh tế phát điện cấp nước.
Bộ Công Thương thì sẽ phối hợp chặt chẽ với cái địa phương.
Để chúng ta làm sao giám sát cái công tác vận hành và điều tiết thiếu hụt.
Chứa rồi phòng chống bão.
Lụt để đảm bảo an toàn đập là một cách nó toàn diện.
Và có những cái vấn đề mà phát sinh thì chúng tôi sẽ xử lý.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo các chủ hồ chứa.
Đặc biệt là những cái hồ thủy điện đã vận hành lâu rồi.
Chúng ta xem xét lại cái điều kiện thủy văn nó đã thay đổi rồi.
Hoặc là những cái quy trình liên hồ đã được cập nhật.
Thì phải điều chỉnh lại cái quy trình vận hành cho nó phù hợp.
Để làm sao đáp ứng được cái hiện trạng thực.
Mà đặc biệt là thời tiết nó cực đoan.
Để nâng cao hiệu quả, Bộ Công Thương sẽ tăng cường yêu cầu chủ đầu tư.
Đầu tư các trang thiết bị giám sát để có dữ liệu cập nhật và chuyển số liệu về cơ quan quản lý để giám sát.
Tăng cường công tác phối hợp với các đơn vị liên quan để điều hành hồ chứa.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về đập, hồ chứa thủy điện để hỗ trợ quản lý, vận hành hồ chứa.
Tích cực tuyên truyền, phổ biến Nghị định 114 về vận hành an toàn hồ chứa thủy điện.
Đặc biệt tại các địa phương, do thiên tai bất thường, không biết xảy ra lúc nào nên cần diễn tập phòng chống thiên tai thường xuyên.
Nếu lơ là, lũ về, chúng ta không có phương án thì sẽ rất khó khăn.
Đồng thời giải quyết rứt điểm hiện tượng vi phạm hành lang thoát lũ của công trình.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm hoặc không thực hiện nghiêm túc các quy định hiện hành về vận hành theo quy định của pháp luật.
Nếu kết hợp tốt, việc vận hành nhà máy thủy điện trong diễn biến thiên tai cực đoan sẽ giảm thiểu thiệt hại tốt hơn nữa.